xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bộ phim tiếp theo
Khi mà Sơn La đang trong quá trình chuyển đổi mạnh mẽ cơ cấu nông nghiệp, thay thế cây lương thực ngắn ngày bằng cây ăn quả trồng trên đất dốc hay xây dựng nông thôn mới, người đứng đầu đã cho thấy rõ vai trò của mình.
Những kết quả trong thời gian vừa qua đã chứng minh rõ cách làm hiệu quả của Sơn La, khẳng định chủ trương, chỉ đạo từ trung ương tới địa phương là hoàn toàn sáng suốt và đúng đắn.

khi mà sơn la đang trong quá trình chuyển đổi mạnh mẽ cơ cấu nông nghiệp thay thế cây lương thực ngắn ngày bằng cây ăn quả trồng trên đất dốc hay xây dựng nông nghiệp thay thế cây lương thực ngắn ngày bằng cây ăn quả trồng trên đất dốc hay xây dựng nông nghiệp thay thế cây lương thực ngắn
Với cơ chế kiểm soát trách nhiệm trong việc giải quyết những vấn đề thực tiễn đặt ra, qua đó góp phần nâng cao hiệu quả phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng, an ninh ở mỗi địa phương.